Bản tin dịch COVID-19 của Bộ Y tế vào tối ngày hôm nay cho biết trong ngày có 292 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 10.312 ca.
Số lượng xét nghiệm từ ngày 27 tháng 4 cho đến nay đã thực hiện là 4.443.979 xét nghiệm cho gần 12 triệu lượt người.
Bản tin tối ngày hôm nay cũng cho biết là có thêm 1.612 ca mắc covid mười chín.
Trong đó thành phố Hồ Chí Minh vẫn nhiều nhất với 1.017 ca mắc, trong ngày ghi nhận tổng cộng là.